Trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, tiền lẻ mới có mệnh giá dưới 10.000 đồng sẽ không được phát hành.
Và đây cũng là thông tin mà Ngân hàng Nhà nước vừa công bố trong ngày hôm nay.
Đây là năm thứ sáu liên tiếp Ngân hàng Nhà nước đưa ra chủ trương không phát hành tiền lẻ mới vào dịp Tết.
Tuy nhiên, lượng tiền lẻ đã qua lưu thông vẫn sẽ được cung ứng để phục vụ nền kinh tế.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết thêm, trong năm vừa qua, dự trữ tiền mặt cả nước đã tăng thêm 25.
Đặc biệt với tiền mệnh giá nhỏ dưới 10.000 đồng năm qua, cơ quan này đã phát hành thêm hơn 12% so với năm 2017 trước đó.
Trong kế hoạch điều hòa tiền mặt dịp Tết Nguyên đán sắp tới, dự kiến lượng tiền mặt cũng tăng thêm 25.
Bao gồm cả tiền mới và tiền mệnh giá nhỏ đã qua lưu thông để đáp ứng nhu cầu cho nền kinh tế và ngân hàng.